Tại Đà Nẵng, Hội Tim mạch Việt Nam, Phân hội Tim mạch Can thiệp Việt Nam, Hội Tim mạch Hà Nội và Bệnh viện Tim Hà Nội phối hợp tổ chức Hội nghị Tim mạch Quốc tế Thăng Long lần thứ hai.
Đây là một sự kiện quan trọng của ngành tim mạch Việt Nam được tổ chức 2 năm một lần.
Hội nghị năm nay quy tụ được hơn 100 báo cáo viên và gần 2.000 đại biểu tham dự, hầu hết các lĩnh vực trong khoa học tim mạch đã được đưa ra trình bày.
Đây là hội nghị mà kết nối không chỉ các bác sĩ tim mạch của Hà Nội mà trong cả nước cũng như trong khu vực và trên quốc tế.
Năm nay chúng tôi cũng có rất là nhiều các cái chương trình khác nhau, các chương trình cơ bản để cho các bác sĩ trẻ, những người bác sĩ đa khoa và những chương trình chuyên sâu đi vào những cái lĩnh vực mới nhất, cập nhật nhất ở trên thế giới cho các bác sĩ chuyên ngành tim mạch ở các bệnh viện lớn trên cả nước.
gần hai trăm linh bản báo cáo qua
Năm bản báo cáo khoa học được đưa ra và thảo luận cùng với các chủ đề nổi bật như tiếp cận hội chứng vành cấp, cập nhật bệnh lý động mạch vành, các chiến lược can thiệp động mạch vành qua da, cải thiện hậu dư tim mạch bởi các báo cáo viên trong nước và quốc tế.
Khoảng 70% những báo cáo tại đây là do các bác sĩ từ tuyến tỉnh mang tới. Đó là một tín hiệu rất mừng cho phát triển của tim mạch nước nhà.
Trong tương lai, như là hội nghị hôm nay nói.
Khi mà những cái ý tưởng trở thành hiện thực thì điều đó rất là quan trọng vì nó là nói về tương lai.
Khi tương lai phải có những tư tưởng mới, đột phá để phát triển.
Và điều này hiện nay các bác sĩ Việt Nam đang nhận thấy điều đó và đang tìm những ý tưởng đột phá để phát triển thành công hơn.
Hội nghị đã ghi nhận được những điểm mới trong chẩn đoán và điều trị các bệnh tim mạch của ngành tim mạch Việt Nam.
Đây là những bài học quý báu, góp phần phổ biến và trau dồi kiến thức chuyên môn.
chuyên ngành cho đội ngũ bác sĩ tiêm mạch trên toàn quốc